Cho vay với lãi suất từ 109,5% cho tới 365% một năm, thu lời khoảng 400 triệu đồng tiền lãi.
Một nhóm đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Thanh Bình và Vũ Quang Trung đều tạm trú tại xã Cư Ni, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Hai đối tượng này đã móc nối với một đối tượng khác để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi.
Khi có khách liên hệ thì nhóm này sẽ đến gặp khách vay để thẩm tra nơi ở, số hộ khẩu hoặc là giấy chứng minh nhân dân và các giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi xác minh đủ điều kiện thì các đối tượng thỏa thuận tiền lãi cũng như cách thức vay tiền chúng sẽ cho vay với lãi suất từ 109,5% một năm đến 365% một năm.
Kể từ thời điểm hoạt động cho đến thời điểm bị phát hiện, xử lý thì nhóm này đã cho khoảng 80 người vay với tổng số tiền cho vay là khoảng 1 tỷ đồng.
Và đã thu được khoảng 400 triệu đồng tiền lãi.